Hoạt động du lịch tại nhiều tỉnh thành trên cả nước gặp khó do dịch COVID-19.
Tỉnh Phú Yên cũng đã quyết định đóng cửa các điểm tham quan du lịch.
Đồng thời có thư gửi xin lỗi đến du khách cùng các đơn vị lữ hành.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên chia sẻ với du khách.
Những ngày gần đây, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước đang có diễn biến phức tạp.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Việc bảo đảm an toàn sức khỏe cho du khách và người dân là ưu tiên hàng đầu.
Vì vậy, tỉnh Phú Yên tạm đóng cửa các điểm tham quan du lịch trên địa bàn tỉnh.
Từ ngày 29 tháng 7 năm 2020.
Điều này đã ảnh hưởng đến các chương trình kế hoạch của quý du khách tại địa phương.
Tỉnh Phú Yên xin gửi tới quý du khách lời xin lỗi và rất mong nhận được sự cảm thông.
Chia sẻ trước những bất tiện do dịch COVID-19 gây ra.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, những năm gần đây,
Tỉnh được đón nhận nhiều đơn vị lữ hành cùng du khách trong cả nước đến tham quan và nghỉ dưỡng.
Nhờ đó hoạt động du lịch của tỉnh có sự tăng trưởng mạnh mẽ.
Hình ảnh Phú Yên thân thiện, nghĩa tình được biết đến rộng rãi trong cả nước.